Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm các bị cáo trong vụ án vi phạm quản lý đất đai tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Phiên xét xử diễn ra một tuần sau lần bị hoãn vì hai bị cáo vắng mặt vào hôm ngày 10 tháng 8.
Hội đồng xét xử phúc thẩm vụ sai phạm đất đai ở Đồng Tâm gồm 3 thẩm phán, trong đó thẩm phán Trương Việt Toàn, Phó Chánh tòa hình sự làm chủ tọa.
Tất cả 10 bị cáo đều có mặt đầy đủ theo giấy triệu tập của tòa án.
Phiên tòa phúc thẩm bắt đầu bằng thủ tục xét hỏi các bị cáo về các nội dung có liên quan đến đơn kháng cáo.
Theo đơn kháng cáo, 9 bị cáo đề nghị tòa cấp phúc thẩm giảm nhẹ hình phạt.
Trong đó, bị cáo Phạm Hữu Sách, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mỹ Đức kháng cáo cho rằng mình không phạm tội như kết luận của bản án sơ thẩm.
Trước đó, đầu tháng 8 năm 2017, Tòa án Nhân dân huyện Mỹ Đức, Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm với 14 bị cáo trong vụ án.
Tòa sơ thẩm tuyên phạt nhóm bị cáo nguyên là cán bộ xã Đồng Tâm về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng với các mức án từ 18 tháng tù treo đến 6 năm 6 tháng tù giam.
Chiều nay phiên tòa phúc thẩm tiếp tục làm việc.